Từ ngày 1 tháng 8, tp hcm sẽ liên tục triển khai các tổ tiêm chủng lưu động đến tận nơi ở.
Nơi làm việc của người dân trên địa bàn tp hcm trong điều kiện người dân tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Hiện nay hoạt động đang được triển khai tại khu vực thành phố.
Thủ Đức. Thành phố Thủ Đức mình là đông dân và diện tích lớn.
Hiện nay thì cái việc mà phòng chống Covid tại thành phố Thủ Đức đang chuyển sang một cái giai đoạn mới.
Đó là chúng ta phải tăng cường cái việc chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Đặc biệt là trong cái bối cảnh chúng ta thực hiện chỉ thị 12 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyệt đối giãn cách nhà với nhà, rồi là khu phố với khu phố.
Vì vậy cho nên là có rất nhiều người dân cần cái sự trợ giúp về y tế.
Và chính đó vì lý do đó cho nên chúng tôi bên cạnh những cái đội ứng trực cấp cứu kèm theo xe cấp cứu đã có được trang bị sẵn.
Thì chúng tôi trang bị thêm 40 đội phản ứng nhanh.
Trong đó có
Đội đóng trú tại các phường và 6 đội cấp thành phố với cái đội hình được trang bị các trang thiết bị cấp cứu gồm có bình oxy.
Gồm có một số trang thiết bị phục vụ cho phòng chống dịch Covid-19.
Với cái ứng phó theo kiểu là đội hình hai người đi xe máy rất là nhanh gọn và tiếp cận được đến gần như hầu hết tất cả các khu vực tại thành phố Thủ Đức.
Việc tiêm chủng của các đội tiêm chủng lưu động sẽ được thực hiện đúng quy trình của Bộ Y tế và rút ngắn một số khâu theo hướng dẫn.
Đặc biệt, thời gian theo dõi sau tiêm sẽ ngắn hơn.
Sau đó đội tiêm chủng sẽ chuyển sang các địa điểm khác, từ theo dõi 30 phút rút ngắn xuống theo dõi 15 phút sau tiêm.
Hiện nay thì thành phố thí điểm trước là hai xe tiêm ngừa Covid lưu động. Được chưa?
Lực lượng mỗi xe như vậy thì ngoài tài xế thì còn có 5 người, gồm có 2 bác sĩ và 3 điều dưỡng.
Bác sĩ thì khám sàng lọc và theo dõi sau tiêm.
Cũng như là giải quyết những cái.
Tình huống mà các cái bệnh nhân có thể khám bệnh nhân, các bệnh nhân mà không có thể đi khám bệnh được, qua cái tiêm ngừa thì mình cũng khám luôn.
Rồi là các điều dưỡng thì vừa tiêm vừa đo huyết áp, rồi một số cái công việc mà liên quan tới tiêm chủng.
Trong xe này thì mình bố trí những cái gì bác?
Ở trong xe thì bố trí các cái trang thiết bị, có một cái xe chuyên dụng về cấp cứu như là theo dõi cái.
SpO2, rồi cái bình oxy, cái đo điện tim, thậm chí là có cái chuẩn bị theo cái theo dõi cái monitor theo dõi 5 thông số, rồi các cái thuốc cấp cứu.
Đó. Thì chúng tôi trang bị một cách cũng khá đầy đủ để trong trường hợp mà có tiêm mà có cái phản ứng sau tiêm mà mức độ nặng thì chúng ta có thể xử trí kịp thời tại chỗ.
Ngoài hai xe ô tô lưu động, trong những ngày tới.
Ban nhân dân thành phố Thủ Đức còn bố trí các đội tiêm chủng đi xe máy đến các phường, khu phố để đảm bảo tiêm chủng cho người dân.
Trong đó sẽ ưu tiên người dân ở khu vực phong tỏa, người già, người có bệnh lý, người không có thể tự đến các điểm tiêm, người gặp hoàn cảnh khó khăn.
Tránh gây nguy hiểm cho người dân khi mà tiếp xúc tập trung đông người. Thì trực tiếp như vậy thì gọi là cũng là tạo điều kiện cho tụi em công tác tại đây.
Dạ, em thấy nhanh hơn và thuận tiện hơn nhiều. Tại vì nếu như so với đợt là đi tiêm mũi 1 thì tụi em phải gọi là sắp hàng giãn cách đứng đợi.
Còn em là ưu tiên chích trước tại thuộc nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Mình là được nay là tiêm mũi mấy rồi?
Dạ, mũi hai à?
Mũi 2 so với mũi 1 thì lần 2 này thì mình tiêm mình cảm thấy lo lắng gì nhiều hơn không?
Dạ không, em thấy nó rất là bình thường và thoải mái lắm. Tại vì đây là một cái quyền lợi mình được gọi là được hưởng khi mà mình công tác tại như đơn vị.